Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản trả lời Bộ Giáo dục và Đào tạo về đề nghị quy định tiêu chuẩn xe ô tô đưa đón học sinh.
Sau một loạt các trường hợp học sinh bị bỏ quên trên xe đưa đón xảy ra thời gian vừa qua.
Bộ Giao thông Vận tải khẳng định, theo quy định tại khoản 1 điều 64 Luật Giao thông Đường bộ hiện hành và tại mục 80 phụ lục 4.
Danh mục ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện của luật đầu tư thì kinh doanh vận tải đường bộ là ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Theo Điều 66 Luật Giao thông Đường bộ năm 2008, xe ô tô chở học sinh đang được các sở giao thông vận tải cấp phép hoạt động.
Theo loại hình kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng, do đó phải thuộc các đơn vị vận tải.
Bao gồm là doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ kinh doanh đã được Sở Giao thông Vận tải cấp giấy phép kinh doanh vận tải.
Và xe được cấp phù hiệu, gắn thiết bị giám sát hành trình theo quy định.